Bằng cái chính những cái nơi mà kinh doanh cái này và chúng ta phải quy trách nhiệm và xử phạt mạnh mẽ hơn nữa và tiến tới đóng cửa và hạn chế việc cấp phép những cái này thì theo tôi đấy là cái ưu tiên trong cái giai đoạn hiện nay. Để ngăn chặn vấn nạn sử dụng ma túy, nhất là ma túy đá trong giới trẻ.
Ngoài đấu tranh với tội phạm mua bán, tàng trữ, sử dụng.
Thì quản lý chặt địa bàn, xử lý nghiêm đối với những tụ điểm như quán bar, vũ trường, khách sạn, quán karaoke.
Để xảy ra tình trạng khách hàng sử dụng ma túy là điều cần thiết.
Bởi chính những địa điểm vui chơi biến tướng này mà nhiều bạn trẻ không làm chủ được mình.
Đã xa đà vào con đường nghiện ngập với ma túy.
Vào lúc 7 giờ 40 phút sáng nay, một vụ tai nạn giao thông đường sắt đã xảy ra.
Tại khu vực đoạn qua xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vào thời gian trên, xe ô tô tải 1,5 tấn biển kiểm soát 37C 24231 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Khi đang băng qua đường sắt để về xã Diễn Đoài.
Do lái xe thiếu quan sát nên đã bị tàu hàng chạy theo hướng Nam Bắc lao tới đâm phải.
Cú đâm mạnh khiến 4 toa tàu hàng bị lật, trong đó một toa lật chắn ngang một phần đường quốc lộ 1A.
Toa lật xuống ruộng, còn một toa nằm trên mép đường dây.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe tải bị hư hỏng nặng, tài xế xe tải bị thương nặng.
Mắc kẹt trong cabin được người dân hỗ trợ đưa ra ngoài, chuyển đi cấp cứu.
Cơ quan chức năng cùng chính quyền địa phương đang tập trung lực lượng nỗ lực khắc phục sự cố trên.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Xử phạt 2,5 triệu đồng và tước bằng lái xe 2 tháng đối với tài xế không nhường đường cho xe chữa cháy.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 9 vừa.
Một xe cứu hỏa đang đi làm nhiệm vụ chữa cháy tại chợ Tó.
Trên đường đi, xe cứu hỏa bị một xe ô tô đi phía trước không nhường đường.
Dù xe đã phát loa nhiều lần yêu cầu xe ô tô phía trước giảm tốc độ.
Nhưng tài xế vẫn không chịu nhường đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã xác minh.
Làm rõ người điều khiển phương tiện vi phạm là Nguyễn Hồng Tâm.
Sinh năm 1973, trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, lái xe đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Và cho biết do mở nhạc to nên không nghe thấy tín hiệu có ưu tiên.
Trước hành vi vi phạm này, lực lượng công an đã lập hồ sơ xử lý lái xe.
Về hành vi không nhường đường cho xe ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 22/4 đường Trần Quang Khải, tổ 8.
Phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Bùi Xuân Năng, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phấn Dũng, xã Đông Sơn, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Tiên, xã Hà Đông, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo ngay đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm mươi tám
69 234 5860 hoặc 69232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.

Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.